Mưa lớn cộng với hồ thủy điện thực hiện điều tiết xả lũ khiến cho nhiều nơi của huyện Đại Lộc.
Tỉnh Quảng Nam bị ngập hoàn toàn. Tính đến 18 giờ ngày 10 tháng 10, huyện Đại Lộc đã thực hiện di rời.
Hộ với 523 nhân khẩu ở vùng bị ngập sâu đến nơi an toàn, ước tính khoảng 2.500 nhà dân bị.
Thiệt hại. Mưa lũ cũng đã làm hơn 23 hecta hoa màu bị ngập úng, thiệt hại hàng trăm con gia cầm và 2.
Tấn cá nước ngọt. Nhiều đường giao thông huyết mạch bị sạt lở nghiêm trọng. Ủy ban nhân dân tỉnh.
Quảng Nam đã yêu cầu các đơn vị, lực lượng tiếp tục rà soát lại tất cả những vùng có.
Nguy cơ bị ảnh hưởng bởi mưa lũ. Đặc biệt cần lên phương án kịch bản di rời dân khi.
Lũ lên trên báo động 3 1 m và sẵn sàng ứng cứu người dân khi có lũ xảy ra.